Một nhóm đối tượng chuyên phá kết sắt trộm cắp tài sản liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với các huyện Yên Thành, Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Cầm đầu đường dây là Nông Văn Hùng chú tại tỉnh Con Tum và Trần Văn Hải chú tại tỉnh Nam Định.
Đã mong nối với Đinh Văn Hưng và Đậu Minh Mùi cùng tại tỉnh Nghệ An.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp tại các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Sau khi theo dõi, nắm bắt được thời gian sinh hoạt của các bị hại.
Các đối tượng đã phân công cụ thể nhiệm vụ rồi chọn thời điểm đột nhập.
Sau mỗi phi vụ thành công, nhóm này tiếp tục bàn bạc chọn địa bàn khác để hoạt động.